Phát biểu tại Đại hội điểm Đảng bộ huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam lần thứ 22, nhiệm kỳ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã nhất trí với những mục tiêu.
Chỉ tiêu và những giải pháp phát triển kinh tế xã hội của địa phương do đại hội đề ra.
Đồng chí nhấn mạnh trong nhiệm kỳ qua, ngoài việc phát triển kinh tế xã hội, chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tăng nguồn thu ngân sách, Đảng bộ huyện Núi Thành còn chú trọng đến chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Giải quyết việc làm và công tác bảo vệ môi trường.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình mong muốn Đảng bộ và nhân dân huyện Núi Thành tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Sáng tạo, luôn đổi mới, đi đầu trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, thực hiện đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra trong nhiệm kỳ tới.
Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ huyện Núi Thành nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 42 đồng chí và bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên.